Thưa quý vị, hiện nay cùng với chính quyền thành phố Hồ Chí Minh, các tổ chức tín dụng, ngân hàng đang thực hiện nhiều chính sách hỗ trợ.
Nhằm giúp cho các doanh nghiệp sớm phục hồi sản xuất, kinh doanh sau nhiều tháng phải tạm ngừng sản xuất, thu hẹp kinh doanh và thậm chí là dừng hoạt động.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, khi thành phố bắt đầu cho phép mở cửa lại các hoạt động sản xuất, thương mại, kinh doanh dịch vụ.
Thì chính quyền tp hcm và ngân hàng nhà nước đã có các gói hỗ trợ giảm lãi suất cho vay.
Và kéo giãn thời gian trả nợ vốn lãi vay tương ứng với thời gian cơ cấu lại các khoản nợ.
Đồng thời cho phép mở rộng diện cho vay đối với các doanh nghiệp để có vốn vượt qua khó khăn phục hồi sản xuất sau Covid-19.
Trong cái thời gian vừa qua thì ngành ngân hàng cũng đã vào cuộc triển khai thực hiện các giải pháp hỗ trợ và tháo gỡ vốn.
Đặc biệt là giảm các cái chi phí để tiếp tiến giảm các lãi suất cho vay đối với các khoản vay hiện hữu và có phải mới.
Nhằm hỗ trợ sản xuất kinh doanh.
trong thời gian vừa qua ngành ngân hàng cũng đã vào cuộc triển khai thực hiện các giải pháp hỗ trợ và thao gỡ vốn
đặc biệt là đảm các giây phí để tiếp tiến giảm các lãi suất cho vay đối với các doanh nghiệp để có vẻ mới
Sẽ được hỗ trợ từ cái cơ chế này.
Để hỗ trợ cho các doanh nghiệp phục hồi nhanh và trở lại hoạt động bình thường.
Thì các chính sách và gói hỗ trợ tập trung vào vốn cho các lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là một số ngành lĩnh vực là động lực tăng trưởng kinh tế.
Như xuất khẩu nông nghiệp, chế biến lương thực thực phẩm, nông lâm thủy sản, y tế, logistics.
Sau khi thành phố có kế hoạch mở cửa trở lại trong bình thường mới.
Thì rất nhiều doanh nghiệp đã có cái kế hoạch chuẩn bị rất là chu đáo.
Trong đó việc thiếu hụt lao động và nguồn vốn thì được thành phố chúng tôi khẩn trương phối hợp với các ngành thực hiện.
Hiện nay thì vấn đề xử lý nguồn vốn cho doanh nghiệp là vấn đề nóng bỏng nhất.
Và thành phố đã có cái chủ trương thực hiện các cái chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Và các chương trình hỗ trợ của các bộ ngành.
Chúng tôi đã kết nối với ngân hàng để chuẩn bị cho doanh nghiệp tiếp cận nguồn vốn với những lãi suất ưu đãi.
Ngoài ra, với nghị quyết 128 của chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Với các tiêu chí cụ thể rõ ràng, thống nhất trên phạm vi cả nước, công khai cho người dân và doanh nghiệp.
Đã tạo nên sự chủ động cho doanh nghiệp trong hoạt động kinh doanh, góp phần thúc đẩy nhanh phục hồi kinh tế trong thời gian.